Quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất liên quan đến vụ CEO Nguyễn Phương Hằng bị khởi tố bắt tạm giam 3 tháng.
Mới đây nhất, vào tối 24 tháng 3, công an đã khám xét tại hai căn nhà của bà Nguyễn Phương Hằng.
Đồng thời thu giữ nhiều vật chứng để phục vụ công tác điều tra.
Vậy những thùng tài liệu được coi là vật chứng này quan trọng như thế nào, có liên quan đến ai và phục vụ cho công tác điều tra thế nào?
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Cụ thể, đến giữa đêm 24 tháng 3, tổ công tác của Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra PC01 Công an tp Hcm.
Vẫn đang khám xét tại căn nhà số 06 đường Nguyễn Thông, quận 3 của bà Nguyễn Phương Hằng.
Sinh năm 1971, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam, trụ sở tại Bình Dương.
Được biết, đây là.
Căn nhà mà vợ chồng bà Nguyễn Phương Hằng và ông Huỳnh Uy Dũng, tức ông Dũng Lò Vôi, sinh sống thường xuyên.
Đây cũng là địa điểm mà bà Hằng hay tổ chức các buổi livestream trên mạng xã hội, có mời một số người đến cùng tham dự.
Khoảng 20 giờ 30 cùng ngày, căn nhà ở đường Nguyễn Thông của bà Nguyễn Phương Hằng bị phong tỏa hoàn toàn.
Khi tổ công tác đang làm nhiệm vụ tại căn nhà, thì lúc 22 h 30, ông Dũng Lò Vôi xuất hiện đi trên ô tô về đến nhà.
Phía bên trong căn nhà 4 tầng.
Các lực lượng thuộc Công an tp Hcm tiến hành khám xét.
Quá trình này, công an thu giữ nhiều tài liệu liên quan.
Hiện trường xung quanh căn nhà số 6 đường Nguyễn Thông đến nửa đêm vẫn được công an địa phương phong tỏa.
Đảm bảo an ninh trật tự, có rất đông người dân hiếu kỳ, YouTube tập trung quanh nhà theo dõi vụ việc.
Trước đó trong tối 24 tháng 3, tổ công tác cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã khám xét căn nhà thứ hai của bà Hằng.
Tại số 17, 19 đường Ngô Đức Kế, phường Bến Nghé, quận 1.
Đây là địa chỉ bà Hằng đăng ký thường trú.
Tại khu vực gần căn nhà này có rất đông công an, cảnh sát cơ động túc trực để đảm bảo an ninh trật tự.
Trong khoảng 3 giờ khám xét, công an thu giữ nhiều vật chứng, tài liệu có liên quan đóng thùng, mang lên ô tô đưa đi.
Gần 0 giờ, nhiều người vẫn đứng chờ đợi diễn biến tại nhà riêng của bà Hằng tại biệt thự trên đường Nguyễn Thông.
Khoảng 0 giờ 30 phút, rào chắn được dỡ bỏ, xe của các lực lượng làm nhiệm vụ rời đi.
Ngay khi rào chắn được tháo dỡ.
Người dân hiếu kỳ đổ xô đến trước cửa căn biệt thự của bà Hằng trên đường Nguyễn Thông, công an khu vực ra sức giải tán đám đông.
Cụ thể, việc khám xét bắt đầu vào lúc 20 h và kết thúc vào lúc 22 h 30.
Trong khoảng 3 giờ khám xét tại hai căn nhà của bà Nguyễn Phương Hằng.
Chiếc xe bán tải màu xanh đã đổ sẵn trước cổng biệt thự của cảnh sát điều tra công an tp Hcm, thu giữ nhiều vật chứng, tài liệu có liên quan.
Như đã thông tin, chiều tối ngày 24 tháng 3.
Tổ công tác của phòng PC01 công an thành.
Hồ Chí Minh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Theo Công an Tp Hcm, bà Nguyễn Phương Hằng đã lợi dụng sức ảnh hưởng của bản thân, sử dụng chức năng của mạng xã hội trên Internet.
Tổ chức nhiều buổi phát trực tiếp nội dung thông tin không kiểm chứng liên quan đến đời tư của người khác.
Trong đó sử dụng những ngôn từ mang tính chất nhục mạ, xúc phạm danh dự, nhân phẩm của người khác.
Quá trình điều tra, bà Nguyễn Phương Hằng không hợp tác, coi thường pháp luật, nhiều lần tổ chức tập trung đông người đến nhà riêng của các cá nhân.
Có mâu thuẫn gây mất an ninh trật tự tại địa bàn tp Hcm và các địa phương khác.
Sau khi khám xét nơi ở, thu giữ các tài liệu liên quan đến vụ án, bà Nguyễn Phương Hằng, sinh.
Tổng giám đốc công ty cổ phần Đại Nam được đưa về trại tạm giam tại T16 huyện Củ Chi.
Mới đây, xuất hiện bài viết trong chuyên mục Doanh nghiệp của tạp chí Doanh nghiệp và Tiếp thị có bài viết đã phân tích.
Về điểm lạ về chức danh CEO của bà Nguyễn Phương Hằng ở công ty Đại Nam.
Vậy cụ thể chức danh CEO có gì đặc biệt trong khi ông Dũng Lò Vôi đã trao cơ ngơi bạc tỷ cho người vợ sắc sảo của mình?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu.
Cụ thể, báo điện tử tạp chí Doanh nghiệp và Tiếp thị.
Đăng tải bài viết với tiêu đề.
Điểm lạ về chức danh CEO của bà Nguyễn Phương Hằng ở công ty Đại Nam.
Tuy nhiên, ngay trong phần sapo của bài báo khẳng định.
Trên giấy tờ, công ty cổ phần Đại Nam có một người khác đứng đầu, không phải là bà Nguyễn Phương Hằng.
Nội dung bài viết có đoạn nội dung như sau.
Chiều đến đêm 24 tháng 3, thông tin bà Nguyễn Phương Hằng.
Mang chức danh tổng giám đốc công ty cổ phần Đại Nam, bị khởi tố và bị bắt tạm giam gây xôn xao.
Bà Nguyễn Phương Hằng từng liên tục sử dụng công nghệ livestream trên các nền tảng mạng xã hội.
Như Facebook, YouTube, TikTok để bày tỏ quan điểm cá nhân.
Trong đó công kích một số người nổi tiếng hoặc người có uy tín trong xã hội.
Tra cứu thông tin công khai trên cổng thông tin quốc gia về đăng ký doanh nghiệp thuộc Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Pháp nhân mang tên Công ty Cổ phần Đại Nam được cấp giấy phép đăng ký kinh doanh lần đầu.
Vào ngày 27 tháng 3 năm 1996, do ông Huỳnh Uy Dũng.
Giữ chức Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc.
Ông Huỳnh Uy Dũng là người đại diện pháp luật duy nhất của pháp nhân này.
Công ty cổ phần Đại Nam có đại diện pháp luật là ông Huỳnh Uy Dũng.
Giữ chức Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc.
Công ty cổ phần Đại Nam đặt trụ sở tại phường Hiệp An, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Danh mục ngành nghề đăng ký của Đại Nam.
Dàn trang qua nhiều lĩnh vực khác nhau từ bất động sản, chiếu phim, vật tư y tế, chăn nuôi.
Hơn 70 mã ngành nghề được Đại Nam đăng ký theo công bố trên cổng.
Trong đó, ngành nghề chính là kinh doanh bất động sản, quyền sử dụng đất thuộc chủ sở hữu.
Chủ sử dụng hoặc đi thuê, chi tiết kinh doanh địa ốc, nhà xưởng, đầu tư kinh doanh cơ sở hạ tầng kỹ thuật.
Khu dân cư, khu công nghiệp thực hiện theo quy hoạch.
Trong báo cáo thông báo thay đổi mới nhất của Công ty Cổ phần Đại Nam trên cổng thông tin quốc gia về đăng ký doanh nghiệp.
Ngày 9 tháng 2 năm 2021 thì chức danh của ông Huỳnh Uy Dũng không thay đổi.
Vẫn là chủ tịch kiêm tổng giám đốc, vẫn là người đại diện pháp luật.
Báo cáo chỉ công bố ngành nghề kinh doanh của Đại Nam có điều chỉnh.
Tra cứu thêm trên trang web của Tổng cục Thuế, Bộ Tài chính.
Pháp nhân nộp thuế của Công ty Cổ phần Đại Nam bên cạnh người đại diện pháp luật Huỳnh Uy Dũng.
Còn có bà Nguyễn Phương Hằng.
Ở trường thông tin tên giám đốc, đồng nghĩa bà Nguyễn Phương Hằng.
Hoàn toàn có thể giữ vị trí điều hành cấp cao tại công ty theo quy định tại Điều 162 của Luật Doanh nghiệp.
Cụ thể, quy định của điều này cho phép hội đồng quản trị có thẩm quyền bổ nhiệm một thành viên hội đồng quản trị.
Hoặc thuê người khác làm giám đốc hoặc tổng giám đốc.
Giám đốc hoặc tổng giám đốc là người điều hành công việc kinh doanh hàng ngày của công ty.
Chịu sự giám sát của hội đồng quản trị, chịu trách nhiệm trước hội đồng quản trị và trước pháp luật.
Về việc thực hiện quyền nghĩa vụ được giao.
Như vậy, luật không quy định về số lượng một hay nhiều người đảm nhận chức danh tổng giám đốc hoặc giám đốc.
Người giữ chức danh này do hội đồng quản trị công ty quyết định.
Lúc này, việc thuê giám đốc, tổng giám đốc về các quyền và nghĩa vụ liên quan sẽ được điều chỉnh bởi luật lao động.
Cùng với đó, tiếp tục VTC News cũng soi ra.
Công ty Đại Nam của bà Nguyễn Phương Hằng mỗi ngày lỗ nửa tỷ, mang 309 sổ đỏ đi thế chấp.
Trong bài viết của báo điện tử.
VTC News lại khẳng định, công ty cổ phần Đại Nam đang thế chấp 309 sổ đỏ dự án khu nhà ở Đại Nam.
Tại văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Bình Dương.
Cụ thể, bài viết nêu rõ, ngày 18 tháng 3, nguồn tin của VTC News cho biết.
Công ty cổ phần Đại Nam đang thế chấp 309 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tức sổ đỏ dự án khu nhà ở Đại Nam, phường Phú Tân, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Tại văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Bình Dương.
Nội dung này được thể hiện rõ trong văn bản số 318.
VP, DKDD và CGCN ngày 2 tháng 2 năm 2021 của Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Bình Dương.
Gửi Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh về việc cung cấp danh sách.
Chủ đầu tư đã thế chấp dự án đầu tư xây dựng nhà ở.
Văn bản của Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Bình Dương ghi rõ.
Căn cứ thông tư liên tịch số 07/2019 tt btp ngày 25 tháng 11 năm 2019 của Bộ Tư pháp.
Về việc hướng dẫn một số nội dung về đăng ký thế chấp quyền sử dụng đất.
Tài sản gắn liền với đất.
Nay văn phòng đăng ký đất đai cung cấp danh sách chủ đầu tư đã thế chấp dự án nhà ở.
Tại văn phòng đăng ký đất đai cho Sở Tài nguyên và Môi trường.
Cụ thể, công ty cổ phần Đại Nam 309 giấy chứng nhận.
Trước đó, tháng 10 năm 2020, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Dương cũng đã công khai danh sách.
Sổ đỏ dự án khu nhà ở Đại Nam đang được công ty cổ phần Đại Nam thế chấp tại.
Thương mại cổ phần xuất nhập khẩu Việt Nam chi nhánh Bình Dương theo hồ sơ số.
Dự án khu nhà ở Đại Nam có quy mô 105,8 ha do công ty cổ phần Đại Nam làm chủ đầu tư.
Với tổng vốn đầu tư hơn 2.300 tỷ đồng.
Công ty cổ phần Đại Nam tiền thân là Công ty cổ phần Phát triển Khu công nghiệp Thanh Lễ.
Được thành lập vào tháng 3 năm 1996 do ông Huỳnh Uy Dũng, đại gia Dũng Lò Vôi.
Làm Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc.
Dự án được quyết định phê duyệt quy hoạch chi tiết 1/500 số 2717 QĐ-UBND ngày 9 tháng 10 năm 2017.
Quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư số 2862 QĐ-UBND ngày 20 tháng.
Với vị trí đắc địa nằm trong tổng thể khu liên hợp công nghiệp dịch vụ đô thị Bình Dương.
Dự án được kỳ vọng sẽ trở thành nơi đáng sống và đầu tư sinh lợi bậc nhất tại Bình Dương.
Cho khoảng 20.000 người.
Nhưng tháng 5 năm 2019, thời điểm vừa bắt đầu thực hiện thi công dự án, công ty cổ phần Đại Nam bị thanh tra.
Sở Xây dựng ban hành quyết định xử phạt vì vi phạm hành chính vì xây dựng không phép.
Về công ty cổ phần Đại Nam, trong giai đoạn 2016-2018, nguồn thu của doanh nghiệp này tăng trưởng đều hàng năm.
Tuy nhiên đến năm 2019, doanh thu công ty lao dốc nghiêm trọng, lợi nhuận sau thuế âm đến 154 tỷ đồng.
Đến lúc này, có lẽ sai đến đâu thì xử đến đó.
Pháp luật thượng tôn.
Việc bà Hằng sai phạm và bị xử lý theo pháp luật thì chúng ta không có gì để thắc mắc.
Nhưng từ khi mà bà Hằng lên tiếng đối với nhiều vấn đề trong xã hội, giới showbiz, Võ Hoàng Yên, Lê Tùng Vân.
Dư luận, ít nhất là trên mạng xã hội cũng đã dậy sóng, bởi vì rất nhiều người cho rằng những thứ bà Hằng đề cập đến không phải là không có lý.
Còn về những tài liệu hay chứng cứ được cơ quan cảnh sát điều tra thu thập đến lúc này vẫn là một ẩn số.
Rằng nó liên quan đến ai và động chạm đến những lợi ích nhóm nào.
Những tin tức mới nhất liên quan đến vụ án Nguyễn Phương Hằng sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Gợi ý thông tin bà Nguyễn Phương Hằng có tiểu sử ra sao, bà này có thể đối mặt với mức hình phạt nào?
Hãy theo dõi trong video tiếp theo ở phần màn hình kết thúc.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.